Gần 40 tỷ đồng tiền phạt sai phạm trong lĩnh vực an toàn thực phẩm năm 2000.
Đây là thông tin được công bố tại buổi tổng kết công tác bảo đảm an toàn thực phẩm nông lâm thủy sản năm 2018.
Do Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức tại tp hcm vào chiều ngày 21 tháng 2.
Theo đó, năm 2018, toàn ngành nông nghiệp đã kiểm tra theo kế hoạch và đột xuất hơn 70.000 cơ sở sản xuất kinh doanh vật tư nông nghiệp.
An toàn thực phẩm nông lâm thủy sản, đã phát hiện hơn 5.200 cơ sở vi phạm và xử phạt 39,8 tỷ đồng.
Về công tác xây dựng chuỗi cung ứng nông sản thực phẩm an toàn, trên toàn quốc hiện có hơn 1.800 cơ sở trồng trọt.
Được cấp giấy chứng nhận VietGAP với diện tích khoảng hơn 80.000 hecta, tăng 61.000 hecta so với năm 2000.
Cả nước xây dựng thành công hơn 1.200 chuỗi, hơn 1.400 sản phẩm và hơn 3.000 địa điểm bán sản phẩm đã kiểm soát theo chuỗi.
Tăng cường cái giám sát.
Kiểm tra để mà trong khâu lưu thông, sản xuất lưu thông để mà phát hiện kịp thời, xử lý vi phạm để mà răn đe đối với các cái trường hợp.
Là lạm dụng những cái hóa chất kháng sinh cấm, những thuốc bảo vệ thực vật, thuốc thú y nằm ngoài danh mục.
Thực tế hiện nay, việc xử lý dứt điểm một số tồn tại như lạm dụng thuốc bảo vệ thực vật, thuốc thú y, hóa chất, kháng sinh.
Trong sản xuất nông sản, thủy sản, giết mổ không đảm bảo vệ sinh, an toàn thực phẩm còn chậm.
Chưa đáp ứng yêu cầu đảm bảo an toàn thực phẩm cho tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Nhiều địa phương chưa chuyển hướng mạnh sang thanh tra đột xuất như chỉ đạo của Bộ và Chính phủ nên hiệu quả thanh tra không cao.
Ngoài ra, lực lượng cán bộ quản lý, thanh tra về an toàn thực phẩm tại các địa phương vẫn còn thiếu về số lượng và hạn chế về chuyên môn.
Làm ảnh hưởng đến việc thực thi nhiệm vụ theo phân công, phân cấp, ký cam kết tuân thủ quy định an toàn thực phẩm đối với các cơ sở sản xuất.
Ta cũng tiếp tục triển khai mạnh cái công tác thông tin truyền thông quảng bá những cái cơ sở sản xuất kinh doanh đảm bảo quy định về an toàn thực phẩm.
Quảng bá đối với sản phẩm đảm an toàn thực phẩm để cho người dân, người tiêu dùng là biết và ủng hộ.
Đó là những cái giải pháp mà trong kế hoạch hành động đảm bảo an toàn thực phẩm năm 2019 đã được đề cập tới và cơ quan thuộc bộ cũng như là các địa phương sẽ tích cực triển khai.
Năm 2019, Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn đặt nhiệm vụ trọng tâm.
Trong việc tổ chức sản xuất, tiêu thụ nông sản thực phẩm an toàn, kiểm soát chặt chẽ an toàn thực phẩm nhập khẩu.
Trong nước tập trung mở rộng các vùng sản xuất tập trung quy mô lớn, đẩy mạnh ứng dụng công nghệ và thực hành nông nghiệp tốt.
Đồng thời, tổ chức kiểm tra chặt chẽ chất lượng vật tư nông nghiệp và an toàn thực phẩm nông lâm thủy sản nhập khẩu vào Việt Nam theo quy định.